Theo ghi nhận, vấn đề tránh lãng phí trong đầu tư công, vấn đề quản lý cũng như hiệu quả trong công tác đầu tư các công trình lớn trong phần trả lời của Bộ trưởng Nguyễn Chí Dũng đã được rất nhiều cử tri từ cấp xã phường dành mối quan tâm đặc biệt và theo dõi sát sao.
Hàng chục câu hỏi dành cho Bộ trưởng Nguyễn Chí Dũng.
Nhiều vấn đề lớn xoay quanh việc quản lý đầu tư công, hiệu quả trong các dự án có vốn đầu tư công khiến cho nghị trường trở nên nóng hơn bao giờ hết.
Điều này đã cho thấy sự quan tâm rất lớn của các đại biểu Quốc hội đối với việc tránh lãng phí trong đầu tư công.
Không chỉ có thế, hầu như các cử tri cả nước đều tập trung theo dõi sát sao phiên chất vấn này nhằm thấy được những nỗ lực của chính phủ về việc này.
Tôi cũng là một cái cử tri là rất quan tâm đến vấn đề như các cái phiên chất vấn. Nếu có điều kiện thì không bao giờ chúng tôi bỏ các cái phiên chất vấn.
Và tôi cho rằng từ khi mà Quốc hội đã có những cái chất vấn và các bộ trưởng đã xưng là các cái tư lệnh ngành.
Thì đã thực sự vào cuộc chứ không còn chung chung như những vấn đề.
Nhưng tôi cũng hết sức cảm thông là hiện nay với một cái vấn đề của một xã hội chúng ta đang đổi mới đi lên thì nhiều vấn đề nó rất là bức xúc.
Nguồn vốn đầu tư công tại Việt Nam được coi là động lực quan trọng cho sự tăng trưởng và phát triển kinh tế xã hội và hỗ trợ hoạt động của các thành phần kinh tế.
Tuy vậy, trong thời gian vừa qua, bên cạnh những đóng góp rất quan trọng đối với phát triển kinh tế xã hội.
Thì việc sử dụng nguồn vốn đầu tư công vẫn còn bộc lộ nhiều hạn chế.
Không hiếm những thông tin trên báo chí về những dự án nghìn tỷ bị lãng phí hay những công trình trọng điểm có vốn đầu tư công liên tục bị đội vốn, chậm tiến độ.
Chính điều này đã khiến cho các cử tri hết sức tâm tư.
Vấn đề về đầu tư công một số cái hạng mục công trình, một số cái dự án là vống lên rất nhiều.
Thế mà người ta cũng muốn trả lời.
vấn đề là phải trả lời rất nhiều

Có thể ta đau một lần nhưng mà để mà sửa chữa.
Tuy nhiên, cái sửa chữa này không phải một lúc một chốc mà làm được.
Mà phải cả một thời gian dài mà dẫn đến cái tổn thất của nhà nước rất là lớn.
Trong đó thì có sự đóng góp của nhân dân.
Cử tri chúng tôi rất mong rằng là thôi đau nhưng chúng ta cũng phải làm.
Chính phủ đã quyết liệt thì cũng phải các bộ trưởng cũng phải quyết liệt.
Và phải làm từng việc, từng việc một chứ không phải chỉ trả lời.
Trả lời xong để đấy thì không giải quyết vấn đề gì.
Thậm chí một số địa phương còn tổ chức thành những buổi sinh hoạt chính trị.
Trong thời gian diễn ra kỳ họp Quốc hội lần này.
Nhằm đưa đến cho cử tri những thông tin kịp thời.
Bên cạnh đó cũng là phương thức để các cử tri nói lên tâm tư nguyện vọng của mình.
Cử tri bây giờ thì họ rất là quan tâm đến các cái vấn đề của Quốc hội họp.
Thực tế mà nói là trình độ dân trí bây giờ được nâng lên rất nhiều.
Cho nên là người dân quan tâm và đánh giá đúng những cái.
Thực của cái công việc mà các đại biểu Quốc hội mang đến chất vấn các bộ trưởng.
Và chất vấn các cái vị lãnh đạo.
Bởi vì là các cái tổng tư lệnh mà chỉ đạo các cái ngành đấy để làm thế nào.
Đấy, để cho đời sống của người dân được nâng lên hơn nữa.
Cho nên là người ta quan tâm rất nhiều.
Và người ta cũng để ý xem là các vị bộ trưởng đấy.
Bộ trưởng nào trả lời.
Làm được, bộ trưởng nào mà chưa được là người ta cũng có những cái đánh giá.
Có thể thấy, kỳ vọng từ cử tri và những câu hỏi và những phiên chất vấn tại Quốc hội.
Không chỉ ở kỳ họp này đã cho thấy sự quan tâm sâu sát của người dân.
Đối với công tác điều hành của chính phủ.
Từ những câu chuyện liên quan trực tiếp đến dân sinh như y tế, khám chữa bệnh, giải cứu lợn.
Cho đến các vấn đề vĩ mô như quản lý đầu tư công.
Chỉ bằng cách thực hiện tốt công tác quản lý.
Các bộ trưởng mới đảm bảo thực hiện những lời hứa của mình trước cử tri.